các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trong đó đã tập trung đẩy mạnh tuyên truyền đậm nét có hiệu quả các hoạt động của lực lượng công an nhân dân, xây dựng và lan tỏa ngày càng sâu rộng hình ảnh người chiến sĩ công an nhân dân trong lòng dân.
Tuy nhiên, cũng có một số khó khăn vướng mắc trong quá trình tổ chức hoạt động.
Trên cơ sở đó, Cục Tổ chức Cán bộ đã thống nhất với Cục Truyền thông Công an Nhân dân và Cục Khoa học Chiến lược và Lịch sử xây dựng các phương án về việc kiện toàn tổ chức mô hình bộ máy của từng đơn vị.
Trong đó, quy định cụ thể chức năng nhiệm vụ, cơ cấu tổ chức bộ máy của các đơn vị trực thuộc.
Phát biểu kết luận tại buổi làm việc, Bộ trưởng Tô Lâm cơ bản nhất trí đối với phương án mô hình cơ cấu tổ chức bộ máy do Cục Tổ chức Cán bộ, Cục Truyền thông Công an Nhân dân và Cục Khoa học Chiến lược và Lịch sử Công an đề xuất, đúng với định hướng phát triển của Cục Truyền thông Công an Nhân dân và Cục Khoa học Chiến lược và Lịch sử Công an, đảm bảo sự thống nhất trong công tác điều hành chỉ đạo, quy định về chế độ chính sách, phương thức hoạt động, cách thức quản lý làm việc, đảm bảo sự phân công khoa học, hợp lý, tạo sự thuận lợi trong quá trình hoạt động cũng như xây dựng.
Phối hợp chặt chẽ, hiệu quả với các đơn vị trong và ngoài lực lượng công an nhân dân, đảm bảo đúng các quy định của pháp luật.
Trong đó, xây dựng Cục Truyền thông Công an Nhân dân trở thành cơ quan truyền thông hội tụ, chủ lực, đa phương tiện, đẩy mạnh phát triển truyền thông trên nền tảng Internet.
Cục Khoa học Chiến lược và Lịch sử kiện toàn mô hình tổ chức bộ máy theo đề án đã được xây dựng, đảm bảo tinh gọn, hoạt động hiệu quả.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các đơn vị sau buổi làm việc hôm nay sớm có báo cáo trình Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương xem xét quyết định.
Sáng nay tại Hà Nội, Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội tổ chức phiên họp mở rộng để thẩm tra sơ bộ dự án luật cảnh sát cơ động.
Thượng tướng Trần Quang Phương, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Quốc hội dự và phát biểu chỉ đạo tại phiên họp.
Thiếu tướng Lê Tấn Tới, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh chủ trì phiên họp.
Về phía Bộ Công an, dự phiên họp có Trung tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Dự phiên họp còn có các thành viên của Ủy ban Quốc phòng và An ninh, đại diện các cơ quan của Quốc hội, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động, đại diện các đơn vị của Bộ Công an và các cơ quan có liên quan.
Trình bày tờ trình tại phiên họp, đại diện cơ quan soạn thảo cho biết, dự án Luật Cảnh sát cơ động gồm 5 chương, 32 điều, được xây dựng trên cơ sở bám sát mục tiêu, nội dung, các giải pháp của 4 chính sách đã được Quốc hội, Chính phủ thông qua, kế thừa các quy định còn phù hợp của pháp lệnh Cảnh sát cơ động, bổ sung những quy định mới.
Phù hợp với yêu cầu thực tiễn hoạt động của cảnh sát cơ động.
Phát biểu tại phiên họp, các ý kiến đều đồng tình với tờ trình và báo cáo thẩm tra về dự án luật, khẳng định sau hơn 7 năm triển khai pháp lệnh cảnh sát cơ động, đến nay pháp lệnh này đã bộc lộ một số bất cập.
Nhiều ý kiến nhấn mạnh việc ban hành luật cảnh sát cơ động là cần thiết, đồng thời đánh giá cao những nỗ lực của ban soạn thảo, chất lượng dự án luật, cùng với đó là nhiều điểm mới được quy định trong dự luật.
Dự thảo luật chỉ ngắn gọn 32 điều nhưng hồ sơ rất là dày dặn, giải trình rõ ràng, khúc chiết, thuyết phục.
Và có thể đây là coi là hình mẫu về cái bộ hồ sơ mà trình dự án luật cho Quốc hội.
Ở đây thì tôi hoàn toàn đồng tình với việc là cảnh sát cơ động cũng như là lực lượng công an nhân dân thì được bổ sung về phương tiện máy bay.
Tôi đánh giá cao ban soạn thảo dự án luật cảnh sát cơ động đã chuẩn bị dự án luật chu đáo, công phu và đầy đủ.
Ban soạn thảo đã nghiên cứu tiếp thu đầy đủ, nghiêm túc nhiều ý kiến của các bộ ngành, Ủy ban nhân dân các tỉnh.
Và đặc biệt là báo cáo giải trình tiếp thu ý kiến thẩm định của Bộ Tư pháp.
Bên cạnh đó, để dự án luật thêm hoàn thiện và đảm bảo thống nhất với các luật khác.
Như luật Công an Nhân dân, luật Biên phòng Việt Nam.
Các đại biểu đề nghị cơ quan soạn thảo cần tiếp tục rà soát, điều chỉnh một số quy định trong dự thảo.
Tiếp tục bổ sung các báo cáo đánh giá tác động.
Phát biểu tại phiên họp, thay mặt lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ.
Chân thành cảm ơn ý kiến của các đại biểu, đồng thời khẳng định sẽ nghiêm túc tiếp thu các ý kiến đóng góp cho dự án luật.
Hứa với các đồng chí là có trách nhiệm giải trình một cách thấu đáo và nếu như cái gì mà chưa đạt thì chúng ta cũng phải có một cái điều chỉnh. Theo chương trình dự kiến, dự án luật cảnh sát cơ động sẽ được Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến.
Tại phiên họp thứ ba của Ủy ban Thường vụ Quốc hội vào tháng 9.
Và trình Quốc hội cho ý kiến vào kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 15.
Sáng nay tại Hà Nội, Văn phòng Chính phủ họp báo công bố quyết định số 4535 QĐ-CTN.
Về đặc xá năm 2021 của Chủ tịch nước.
Đây là lần đầu tiên Chủ tịch nước quyết định đặc xá sau 4 năm.
Và cũng là lần đặc xá đầu tiên kể từ khi luật đặc xá được sửa đổi vào năm 2018 có hiệu lực.
Chủ trì cuộc họp báo có Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Ủy viên Thường trực Hội đồng Tư vấn Đặc xá Trung ương, trưởng Ban chỉ đạo.
Đặc xá của Bộ Công an, đồng chí Phạm Thanh Hà, Phó Chủ nhiệm Văn phòng Chủ tịch nước.
Cùng các đồng chí đại diện lãnh đạo Bộ Ngoại giao và Tòa án Nhân dân tối cao.
Tại buổi họp báo, đồng chí Phạm Thanh Hà, Phó Chủ nhiệm Văn phòng Chủ tịch nước.
Đã công bố quyết định đặc xá của Chủ tịch nước.
Theo quyết định, có 3.026 phạm nhân đang chấp hành án phạt tù.
Ba người đang được tạm đình chỉ chấp hành án phạt tù.
Và 6 người đang được hoãn chấp hành án phạt tù.
Đã được Chủ tịch nước ký quyết định hưởng đặc xá lần này.
Quyết định sẽ có hiệu lực từ ngày mai, mùng 1 tháng.
Công tác xét đặc xá năm nay được thực hiện chặt chẽ, công khai, công bằng và đúng pháp luật.
Đặc xá năm 2021 một lần nữa tiếp tục khẳng định chính sách khoan hồng của Đảng.
Nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam và truyền thống nhân đạo của dân tộc Việt Nam.
Đối với những người phạm tội.
Khuyến khích họ hối cải, rèn luyện trở thành người có ích cho xã hội.
Đồng thời, đặc xá cũng là sự ghi nhận kết quả cải tạo, chấp hành tốt các nội quy, quy định của phạm nhân.
Là kết quả của quá trình giáo dục, cải tạo phạm nhân.
Thể hiện sự phối hợp chặt chẽ giữa trại giam, gia đình, các cơ quan có liên quan.
Và toàn xã hội trong việc thực hiện chính sách hình sự của Đảng và Nhà nước Việt Nam.
Tại buổi họp báo, Thứ trưởng Bộ Công an Lê Quốc Hùng đã đại diện ban tổ chức.
Trả lời câu hỏi của các phóng viên, cơ quan truyền thông.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng cho biết, năm nay các phạm nhân có quốc tịch nước ngoài.
Cũng được đối xử bình đẳng như các phạm nhân có quốc tịch Việt Nam.
Trong đợt đặc xá lần này nếu đủ điều kiện.
Lần này có 19 phạm nhân mang quốc tịch nước ngoài được đặc xá.
Ở 7 quốc tịch khác nhau.
Cụ thể là mang quốc tịch Trung Quốc.
Là 10 phạm nhân.
Nigeria 3 phạm nhân.
Campuchia 2 phạm nhân.
Malaysia một phạm nhân.
Hàn Quốc, Hiệp Chủng Quốc Hoa Kỳ.
Và mang hộ chiếu Đài Loan, mỗi quốc gia một phạm nhân.
Cộng thêm là có hai phạm nhân quốc tịch Nhật Bản được đặc xá trong trường hợp đặc biệt.
Trả lời câu hỏi của phóng viên về việc tạo điều kiện cho những người thi hành xong án phạt tù.
Trong đó có người được đặc xá tái hòa nhập cộng đồng.

Hùng cho biết, ngay trước khi được đặc xá, những người này đã được học nghề, học tập về kiến thức xã hội, kỹ năng tái hòa nhập cộng đồng.
Chính quyền địa phương không được phân biệt đối xử với người được đặc xá trong thực hiện các chính sách xã hội.
Như tạo công an việc làm, vay vốn kinh doanh sản xuất.
Nhiều địa phương đã xuất hiện rất nhiều mô hình rất là hay và rất là hiệu quả.
Như là cái mô hình doanh nhân với an ninh trật tự ở tại huyện Nga Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Thì cũng đã thu hút hơn 300 doanh nghiệp tham gia vào để.
Tạo dựng các công ăn việc làm cho phạm nhân chấp hành xong án phạt tù.
Trong đó có người được đặc xá.
Tương tự như vậy thì có những cái mô hình cũng rất hay liên quan đến cái tạo cơ hội tìm kiếm việc làm.
Dạy nghề cho phạm nhân chấp hành xong án phạt tù.
Trong đó có người đặc xá đã tổ chức ở tại Đồng Nai, Thành phố Hồ Chí Minh, Kon Tum, Điện Biên, Quảng Ninh, Hòa Bình, Thanh Hóa, Hà Nội, Nghệ An. Bao nhiêu.
Tại buổi họp báo, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng cũng cho biết.
Trong đợt đặc xá lần này có 283 phạm nhân phạm các tội xâm phạm trật tự quản lý kinh tế và chức vụ.
Họ đã nộp 24 tỷ đồng để thi hành hình phạt bổ sung là phạt tiền, bồi thường thiệt hại, truy thu, án phí hoặc các nghĩa vụ dân sự khác.
Thưa quý vị và các bạn, trong ngày mai, nhiều cơ sở giam giữ trên cả nước sẽ công bố quyết định của Chủ tịch nước.
Về đặc xá cho hơn 3.000 phạm nhân và có thể nói đây là niềm vui lớn đối với những người được đặc xá cũng như gia đình và thân nhân của họ.
Đây là buổi lao động cuối cùng của phạm nhân Phạm Văn Trung ở phân trại số 1, trại giam Nam Hà.
Sau 25 tháng thi hành án, Trung đã có quá trình cải tạo tốt, đủ điều kiện được xét đợt đặc xá này.
Đây là một niềm vui đối với Trung cũng như nhiều phạm tội khác được đặc xá trong năm 2021.
Trong quá trình lao động và cải tạo phân trại 1 thì em cũng cảm thấy các cán bộ và mọi cũng đã tạo điều kiện.
Giúp đỡ bọn em là lao động và học nghề cũng tốt, và riêng bản thân em thì em cảm thấy rất là vui mừng vì đợt tới này có đặc xá.
Thì em cũng cảm ơn, thứ nhất là cảm ơn nhà nước đã có sự khoan hồng đến bản thân em và mọi người.
Mong là các anh em được đặc xá lần này cũng vào diện như em thì sớm về với xã hội và làm tốt cho là một người công dân tốt.
Tôi rất vui mừng trong đợt này tôi được hưởng sự khoan hồng của Đảng và Nhà nước.
Tôi động viên anh em ở lại cố gắng phấn đấu cải tạo tốt để sớm trở về làm lại, trở về với gia đình làm lại cuộc đời ạ.
Tại trại giam Nam Hà, trong đợt đặc xá năm 2021, có hơn 30 trường hợp đủ điều kiện để xét đặc xá.
Đây là niềm vui của những phạm nhân này khi được trở về với gia đình, với xã hội.
Cũng là sự ghi nhận đối với những phạm nhân có tinh thần hướng thiện đã nhận ra sai lầm của mình.
Từ đó, nỗ lực cố gắng phấn đấu trong lao động, học tập và cải tạo. Xét theo cái quy định hiện nay thì tôi chưa đủ điều kiện đặc xá. Thì tuy nhiên là cái đặc xá lần này nó cũng là một cái động lực để cho tất cả các phạm nhân chúng tôi phấn đấu để cải tạo tốt, để những cái lần đặc xá lần sau chúng tôi có cơ hội được vào diện đặc xá. Bản thân tôi thì cũng rất là vui.
Cảm thấy vui mừng cho các phạm nhân đã được đặc xá trong cái dịp mùng 2 tháng 9 này.
Để trở về với gia đình và xã hội, là người có ích cho gia đình và xã hội.
Đối với phạm nhân mà chưa được hưởng các chế độ chính sách khoan hồng của Đảng, Nhà nước đợt này.
Thì chúng tôi tiếp tục giáo dục động viên họ và giúp đỡ phạm nhân để cải tạo tốt hơn nữa.
Để sớm được hưởng sự khoan hồng của Đảng, pháp luật, nhà nước trong thời gian tới.
Chia vui với những phạm nhân được đặc xá trong đợt này.
Ngoài những chính sách hỗ trợ.
Theo quy định của pháp luật, trại giam Nam Hà cũng đã triển khai nhiều biện pháp.
Để giúp đỡ người được đặc xá trong quá trình tái hòa nhập cộng đồng.
Trước mắt là chuẩn bị đưa người được đặc xá về địa phương đảm bảo an toàn trong bối cảnh dịch bệnh hiện nay.
Khi tổ chức cái lễ công bố đặc xá thì chúng tôi sẽ có kế hoạch cụ thể.
Để thực hiện cái việc công bố đảm bảo trang nghiêm.
Nhưng cũng đảm bảo được công tác phòng chống dịch hết sức nghiêm túc.
Giữ được khoảng cách.
giữ được khoảng cách giữ phạm nhân
Rồi đeo khẩu trang.
Rồi chúng tôi làm các cái biện pháp.
Test nhanh hoặc xác định PCR cho phạm nhân.
Làm căn cứ cơ sở để xác định.
Đối với công tác phòng chống dịch, khi phạm nhân trước khi được.
Nhận cái quyết định đặc xá của Chủ tịch nước.
Đặc xá năm 2021.
Một lần nữa tiếp tục khẳng định chính sách khoan hồng.
Của Đảng và Nhà nước Việt Nam.
Và truyền thống nhân đạo của dân tộc.
Đối với những người phạm tội.
Khuyến khích họ hối cải, rèn luyện.
Trở thành người có ích cho xã hội.
Đây là cũng là niềm vui lớn.
Đối với các phạm nhân đã nhận thức rõ sai lầm của mình.
Có tinh thần hướng thiện và không ngừng nỗ lực.
Trong quá trình lao động cải tạo.
Và trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19.
Đang có nhiều diễn biến phức tạp như hiện nay.
Các cơ sở giam giữ trên cả nước.
Đã và đang chủ động và thực hiện tốt.
Các biện pháp phòng chống dịch bệnh cho phạm nhân.
Để họ trở về với gia đình và xã hội an toàn.
Để niềm vui.
Ngày trở về luôn trọn vẹn.